Mở đầu bản tin là tin mới nhất về cơn bão số 2.
Vào đêm qua, bão số 2 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Và đến sáng sớm nay thì áp thấp nhiệt đới đã đổ bộ đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Do hoàn lưu của áp thấp nhiệt đới, dự báo trong ngày hôm nay.
Các tỉnh miền Bắc, Thanh Hóa, Nghệ An tiếp tục có mưa lớn.
Từ chiều tối và đêm qua, một số nơi đã có mưa to như là Cô Tô, Ba Chẽ, Quảng Ninh.
Mẫu Sơn Lạng Sơn và Kiến An Hải Phòng đều trên 100 mm.
Đợt mưa này sẽ kéo dài trong ít nhất 2 ngày tại Bắc Bộ và Thanh Hóa, Nghệ An.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.